Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Y tế về việc đẩy nhanh tiến độ triển khai thử nghiệm lâm sàng vaccine phòng COVID-19 do Việt Nam sản xuất.
Hôm nay, Cục Khoa học Công nghệ và Đào tạo Bộ Y tế đã tổ chức cuộc họp Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học quốc gia.
Để đánh giá tiến độ triển khai thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3, cập nhật dữ liệu thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2 và dữ liệu giai đoạn 3 đến thời điểm hiện tại.
Kế hoạch triển khai nghiên cứu trong thời gian tới, xem xét các sửa đổi bổ sung đối với thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 đối với ứng viên vaccine Nanocovax.
Dựa trên kết quả nghiệm thu giữa kỳ giai đoạn 2 vào ngày 28 tháng 5, Hội đồng đánh giá ứng viên vaccine Nanocovax có tính an toàn và tính sinh miễn dịch ở giai đoạn thử nghiệm này.
Tuy nhiên, để đánh giá hiệu lực bảo vệ của ứng viên vaccine thì cần thêm thời gian và số lượng mẫu, đặc biệt kết quả đánh giá trong phòng thí nghiệm.
Theo kế hoạch phải tới tháng 2.
Năm 2022 mới hoàn thiện các kết quả giai đoạn 2.
Tuy nhiên, hiện nay việc thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 của ứng viên vaccine Nanocovax đã và đang được thực hiện sau khi Bộ Y tế phê duyệt thử nghiệm giai đoạn 3 vào ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Sau hơn 2 tuần triển khai, tính đến 17 giờ ngày 24 tháng 6, đã tiêm thử nghiệm ứng viên vaccine Nanocovax mũi 1 cho 1.007 tình nguyện viên.
Sau khi xem xét, Bộ Y tế, Hội đồng thống nhất với Viện Pasteur Tp Hcm và Học viện Quân y đẩy nhanh tốc độ thử nghiệm trên toàn bộ 13.000 tình nguyện viên.
Dự kiến đến ngày 15 tháng 7 sẽ tiêm xong mũi 1 cho 13 người tình nguyện của giai đoạn 3 và ngày 15 tháng 8 sẽ tiêm xong mũi 2 cho 13.

Trong tháng 8 phải có dữ liệu thử nghiệm giai đoạn 3 để báo cáo Bộ Y tế.